Nếu hoàn tất thời hạn hợp đồng, tôi khi đó sẽ thi đấu cho Barca trong 14 năm, chưa kể 6 hay 7 năm ở đội trẻ.
Tôi là một thành viên của nơi đây kể từ khi chào đời. Barca như là nhà. Đây là một câu lạc bộ của đời tôi.
Thật sự tôi rất muốn ở lại và không bao giờ nghĩ đến một nơi nào khác. Hy vọng sẽ được gắn bó với nơi đây trọn đời.
Hiển nhiên, tôi cũng đang nghĩ cho gia đình và con cái nữa, không ai muốn đi cả.
Được biết, mức giá giải phóng hợp đồng của Gerard Piqué rơi vào khoảng gần 500 triệu bảng Anh.
Gerard Piqué gia nhập đội trẻ Barca năm 1997 khi mới 10 tuổi. Anh chuyển sang Man United năm 2004 trước khi trở lại Nou Camp vào năm 2008.
Đến thời điểm hiện tại, Pique đã chơi 425 trận cho đội bóng chủ sân Nou Camp và ghi được 37 bàn thắng.
Cùng với đội bóng xứ Catalan, anh giành được 3 chức vô địch Champions League, 6 lần đăng quang ở giải vô địch quốc gia Tây Ban Nha.
Giành 5 cúp nhà vua Tây Ban Nha, 5 siêu cúp Tây Ban Nha, 3 FIFA Club World Cup.
Và hai siêu cúp châu Âu.
Đến với những diễn biến của bóng đá Anh, ngay sau khi lượt trận vòng 4 FA Cup kết thúc.
Ban tổ chức đã tiến hành bốc thăm chia cặp vòng 5 và các ông lớn của giải ngoại hạng đều được đánh giá là dễ thở ở vòng đấu tiếp theo.
Theo kết quả bốc thăm ở vòng 5 FA Cup mới được công bố, Man City sẽ chạm trán với Wigan.
Đây là đội bóng từng gây bất ngờ khi thắng họ 1-0 trong trận chung kết World FA diễn ra tại Wembley vào năm.
2013. Hiện giờ Wigan vẫn đang dẫn đầu bảng xếp hạng League One.
Nhưng so với Man City, họ ở đẳng cấp thấp hơn hẳn.
Trong khi đó, Man United cũng phải làm khách ở vòng 5 trước đội thắng ở cặp Huddersfield Birmingham.
Hai vòng gần nhất, thầy trò huấn luyện viên Jose Mourinho chỉ phải đụng độ những đội hạng dưới.
Nếu đánh bại Newport County ở loạt đá bù, Tottenham cũng phải làm khách ở Millwall hoặc Rochdale.
Những thử thách dễ chịu cho Harry Kane và đồng đội.
Đại gia duy nhất được chơi trên sân nhà ở vòng 5 là Chelsea với cuộc tiếp đón Hull City.
Các trận đấu sẽ diễn ra vào ngày 17 tháng 2 tới.
Cơ hội vô địch đang được chia đều cho cả bốn đội hàng đầu kể trên.
Khi Arsenal và Liverpool đã sớm bị loại khỏi giải đấu lâu đời nhất nước Anh.
lúc này đang là những ngày cuối cùng của tế trường chuyển nhiệm mùa đông hai nghìn mười tám
Và các đội bóng cũng đang gấp rút hoàn thành những bản hợp đồng để tăng cường lực lượng cho câu lạc bộ của mình.
Đáng chú ý nhất chính là việc Manchester City sẽ chi ra một số tiền rất lớn.
Để giải phóng hợp đồng cho trung vệ Laporte của Athletic Bilbao.
Lúc này đang là những ngày cuối cùng của thị trường chuyển nhượng mùa đông 2019.
Và các đội bóng cũng đang gấp rút hoàn thành những bản hợp đồng để tăng cường lực lượng cho câu lạc bộ của mình.
Đáng chú ý nhất chính là việc Manchester City sẽ chi ra một số tiền rất lớn.
Để giải phóng hợp đồng cho trung vệ Laporte của Athletic Bilbao.
Ban lãnh đạo câu lạc bộ Athletic Bilbao đã xác nhận trung vệ Aymeric Laporte đang trên đường đến Man City.
Sau khi đại diện nước Anh chi 65 triệu euro để giải phóng hợp đồng cho cầu thủ 23 tuổi.
Trước đó vào ngày hôm qua, Man City đã kích hoạt điều khoản phá vỡ ràng buộc giữa Laporte và Bilbao.
Đội bóng xứ Basque giờ không thể làm gì để ngăn hậu vệ người Pháp chuyển đi.
Dự kiến trong ngày mai, Laporte sẽ tới Etihad để ra mắt đội bóng mới.
Được biết, hồi mùa hè năm ngoái, Man City đã tìm cách chiêu mộ Laporte.
Thời điểm ấy, điều khoản phá vỡ hợp đồng giữa anh và Bilbao chỉ ở mức 50 triệu euro.
Chứ không phải là 65 triệu euro như hiện giờ.
Tuy nhiên, khá ngạc nhiên là Laporte lại quyết định ở lại Bilbao.
Không những thế, anh còn hết lời khen ngợi đồng đội là thủ thành Kepa Arrizabalaga.
Và còn quyết định gia hạn hợp đồng với đội bóng đang xếp thứ 12 tại La Liga.
World Cup 2018 đang đến gần và đang có rất nhiều cầu thủ muốn tìm cơ hội mới để thể hiện nhiều hơn.
Daniel Sturridge cũng là một trong số những người này khi ở mùa giải năm nay.
Tiền đạo người Anh đã đánh mất vị trí ở Liverpool vào tay của Roberto Firmino.
Tiền đạo đang có phong độ cao bên cạnh những Mohamed Salah và Sadio Mane.
Từ khi thị trường chuyển nhượng mùa đông mở cửa.
Đã có nhiều đội bóng tại Premier League đánh tiếng muốn có được sự phục vụ của tiền đạo 28 tuổi.
Và mặc dù là đội nhập cuộc muộn nhất.
Nhưng West Brom mới là đội giành chiến thắng trong cuộc đua giành chữ ký của Sturridge.
Anh sẽ chuyển đến The Hawthorns với một bản hợp đồng cho mượn có thời hạn 6 tháng.
Để có được Sturridge, West Brom sẽ phải trả cho Liverpool 2 triệu bảng phí mượn.
Cùng với đó là 100% tiền lương trong quãng thời gian tới.
Sturridge gia nhập Liverpool vào mùa đông năm 2013 từ Chelsea.
Kể từ đó, anh đã có được 63 bàn thắng sau 133 lần ra sân cho đội bóng.
Trong khi đó tại Tây Ban Nha, với việc không tìm được chỗ đứng trong đội hình của Barcelona.
Gerard Deulofeu mới đây đã được cho Watford mượn.
Trở về đội chủ sân Nou Camp vào mùa hè vừa qua.
Những tưởng sau khoảng thời gian học nghề tại Everton và AC Milan.
Deulofeu sẽ tìm được chỗ đứng trong đội hình của Barca.
Điều này phần nào có cơ sở khi những trận mở màn.
Huấn luyện viên Ernesto Valverde cũng rất chịu khó trọng dụng cậu học trò cho vị trí hành lang hai bên cánh.
Tuy nhiên, đây là thời điểm mà Ousmane Dembele gặp chấn thương.
Còn khi bình phục, chắc chắn ngôi sao người Pháp sẽ chiếm lại vị trí của mình.
Cạnh tranh với Dembele là không thể.
Tất nhiên, với Philippe Coutinho lại càng không.
Với việc có ngôi sao người Brazil trong đội hình.
Khả năng ra sân của Deulofeu bên hành lang cánh trái cũng bằng không.
Vì vậy, để hy vọng cho một suất dự World Cup.
2018, không còn cách nào khác, Deulofeu phải ra đi cứu vãn sự nghiệp.
Được biết, phía Barca có kèm theo điều khoản mua đứt.
Theo đó, nếu vào cuối mùa, Watford hoặc bất kỳ đội bóng nào muốn có Deulofeu.
Chỉ cần trả cho Barca số tiền 20 triệu euro.
9 tháng sau vụ đánh bom xe buýt chở câu lạc bộ Dortmund.
Hung thủ gây ra vụ án này đã chính thức được đưa ra xét xử trong ngày hôm qua.
Phiên tòa lần này còn có sự xuất hiện của trung vệ Marc Bartra.
Người đã phải chịu thương tích sau vụ việc trên.
Marc Bartra, trung vệ của Dortmund hôm qua đã xuất hiện tại tòa.
Với tư cách là nhân chứng trong vụ đánh bom khủng bố.
Nhắm vào chiếc xe buýt chở các cầu thủ và thành viên ban huấn luyện đội bóng vùng Ruhr vào năm ngoái.
Sergei Venegon, người Đức, gốc Nga, chính là kẻ chủ mưu gây ra vụ đánh bom trên.
Trong phiên tòa trước, kẻ này đã thừa nhận tự tay đặt bom gây ra 3 vụ nổ trên đường xe buýt Dortmund tiến ra sân vận động.
Thủ phạm đã thực hiện hành vi này nhằm trục lợi bất chính trên thị trường chứng khoán.
Phiên tòa xét xử Venegon nhận được sự quan tâm lớn của giới truyền thông của người hâm mộ.
Các luật sư của phía Dortmund cho biết.
Marc Bartra đã gặp rất nhiều khó khăn trong việc làm chứng trước tòa do tâm lý còn chưa thực sự ổn định.
Đặc biệt là việc đối mặt với kẻ chủ mưu.
Trong bản tóm tắt, trung vệ này cũng thừa nhận bản thân từng nghĩ sẽ không thể gặp lại gia đình cùng người thân.
Vụ đánh bom kể trên xảy ra ngay trước trận đấu giữa Dortmund và Monaco.
tại lượt đi tứ kết uefa champions league mùa bóng hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Nó khiến trung vệ Bacha phải nhập viện do anh ngồi quá gần cửa sổ.
Sau đó, trận đấu đã bị hoãn lại.
Về phần thủ phạm, Venegon đang đối mặt với án tù chung thân nếu bị kết án.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhật trình thể thao tối ngày hôm nay.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.